Tiếp tục cập nhật thông tin về việc tìm kiếm 9 thuyền viên mất tích trong vụ va chạm giữa tàu Pacific 01 và tàu NA 95899 TS.
Tại vùng biển gần đảo Bạch Long Vĩ, Hải Phòng, ngày hôm nay mùng 2 tháng 7, đội thợ lặn đã bắt đầu tìm kiếm người mất tích.
Được biết, nhóm thợ lặn được Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam thuê, gồm 5 người, có mặt tại hiện trường từ tối mùng 1 tháng 7.
Và ngày hôm nay mùng 2 tháng 7 đã bắt đầu tìm kiếm các thuyền viên bị mất tích.
Trước đó, khi có thông tin về vụ va chạm, cơ quan chức năng đã nhanh chóng cứu được 10 người, trong đó 9 người còn sống và một người đã tử vong.
Theo các thuyền viên được cứu, sau khi vụ tai nạn xảy đến thì 9 người đang câu cá trên bong tàu nên bị hất tung ra ngoài và được cứu.
Những người còn lại đang ngủ nên nhiều khả năng là bị mắc kẹt bên trong tàu.